Thưa quý vị, trưa ngày 28 tháng 9, ca sĩ Phi Nhung đã trút hơi thở cuối cùng sau chuỗi ngày chiến đấu với Covid-19.
Khiến cả showbiz đau lòng và tiếc thương. Cố ca sĩ Phi Nhung hưởng dương 51 tuổi.
Được biết, ca sĩ Phi Nhung nhiễm COVID-19 do tiếp xúc F0 khi đi thiện nguyện tại tp hcm.
Cô ca sĩ được chuyển từ Bệnh viện Gia An 115 sang Bệnh viện Chợ Rẫy điều trị vào đêm 26 tháng 8.
Sau hơn một tháng chống chọi với Covid-19, sức khỏe của nữ ca sĩ chuyển biến xấu từ ngày 23 tháng 9.
Nguồn tin từ bệnh viện Chợ Rẫy cho biết, Phi Nhung bị biến chứng nặng của COVID-19.
Khiến phổi đông đặc, suy đa cơ quan, kèm theo cơn bão cytokine.
Sau một tháng chữa trị tích cực, nhưng tình trạng nữ nghệ sĩ ngày càng chuyển biến xấu và đã không qua khỏi.
Sau một tháng chữa trị tích cực, nhưng tình trạng nữ nghệ sĩ ngày càng chuyển biến xấu và đã không qua khỏi.
Sự ra đi đột ngột của Phi Nhung làm mất mát và tổn thất lớn cho làng giải trí Việt.
Hiện tại, rất nhiều nghệ sĩ đã vô cùng bàng hoàng và đau lòng nói lời tiễn biệt cố ca sĩ.
Ca sĩ Võ Hạ Trâm cho biết cô đã khóc khi biết tin đàn chị qua đời.
Thời gian qua, tôi luôn theo dõi bệnh tình của chị Phi Nhung khi đang điều trị ở bệnh viện Chợ Rẫy.
Tôi luôn cầu nguyện và theo dõi từng diễn biến bệnh của chị.
Khi chị có tiến triển khả quan, tôi hy vọng chị sẽ vượt qua Covid-19.
Thế mà chị đã đột ngột rời bỏ thế gian vào sáng nay.
Tôi xin chia buồn cùng gia đình và người thân của chị.
Nữ ca sĩ bày tỏ: Dù chưa có dịp hợp tác với chị trong chặng đường làm nghệ thuật.
Nhưng tôi có dịp gặp gỡ, nói chuyện với chị nhiều lần.
Với ai, chị cũng nhẹ nhàng, dịu dàng và tận tình hỏi thăm.
Chị ra đi khi tuổi đời, tuổi nghề còn ở giai đoạn thăng hoa.
Giờ chị hết đớn đau rồi.
Vĩnh biệt chị Phi Nhung.
Diễn viên Cát Tường chia sẻ, tôi không nói nên lời lúc này nữa.
Cuộc sống sao quá vô thường.
Em xin tiễn biệt chị.
Mọi người hãy trân trọng những gì mình đang có.
Yêu thương nhau nhiều hơn.
MC Quỳnh Hoa kể, khi mới lập nhóm tình nguyện viên nghệ sĩ, ca sĩ Phi Nhung từng dự định gia nhập.
Tuy nhiên, sau khi cân nhắc về sự nguy hiểm của các con ở nhà, Phi Nhung đành phải từ chối.
Bây giờ Nhung đột ngột ra đi, tôi vô cùng đau lòng.
An nghỉ nhá, Nhung ơi.
Cô tâm sự.
Trịnh Kim Chi chia sẻ, tối qua cô thức đến khuya để trao đổi với một người đồng nghiệp về bệnh tình của Phi Nhung.
Cô luôn tin có một phép màu sẽ đến với nữ ca sĩ.
Những ngày qua, đã có biết bao nhiêu lời cầu nguyện của đồng nghiệp và khán giả dành cho Nhung.
Bác sĩ của bệnh viện Chợ Rẫy cũng đã cố gắng hết sức.
Bản thân Nhung cũng kiên cường chiến đấu đến giây phút cuối cùng.
Vậy mà Nhung không thể vượt qua số phận. Tôi vô cùng đau lòng và tiếc thương.
Chúng ta cùng cầu nguyện cho Nhung ra đi thanh thản.
Tôi tin rằng những gì Nhung đã và đang làm cho cuộc đời này sẽ có người tiếp tục.
Nữ nghệ sĩ nói.
Từ Mỹ, Đan Trường cho biết anh không thể tin nữ ca sĩ Phi Nhung qua đời.
Tôi cứ nghĩ chị Nhung gần như sẽ trở lại.
Đau xót quá, tôi đau đớn khi nghe tin.
Phi Nhung là một trong những nữ ca sĩ tiêu biểu nhất của dòng nhạc vàng và nhạc quê hương ở hải ngoại từ thập niên 1990.
Hầu như tất cả những người yêu nhạc đều biết đến tên tuổi của nữ ca sĩ hải ngoại, có giọng ca trữ tình, nhẹ nhàng và đi vào lòng người này.
Tuy nhiên, đằng sau sự thành công đó, ít ai biết rõ được hoàn cảnh tuổi thơ cơ cực mà cô đã trải qua.
Ca sĩ Phi Nhung tên thật là Phạm Phi Nhung, sinh ngày 10 tháng 4 năm 1972 tại Pleiku, là kết quả của mối tình giữa một thiếu nữ Pleiku và người lính Mỹ đồn trú tại đây.
Mẹ của Phi Nhung đã chịu những áp lực rất lớn trước sự ngăn cản của gia đình để có thể quyết định giữ lại người con để nuôi.
Từ khi được sinh ra, Phi Nhung không lần nào được nhìn thấy cha ruột và lớn lên trong sự dè bỉu, coi thường của người khác.
Khi mẹ đi lấy chồng, Phi Nhung ở với ông bà ngoại một thời gian, rồi được mẹ đón về ở chung với người cha dượng, cùng 5 người em cùng mẹ khác cha.
Sống với mẹ không được bao lâu thì một tai nạn đã đưa mẹ của Phi Nhung đi xa mãi mãi. Đó là năm 1982, khi cô mới hơn 10 tuổi và chuẩn bị lên lớp 6.
Khi người cha dượng lấy vợ mới, Phi Nhung cùng 5 người em phải chuyển về ở cùng ông bà ngoại.